Ở phía cực Tây của Tổ quốc, nhiều cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đã không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Về cắm bản, tăng cường tham gia cấp ủy địa phương và sinh hoạt tại các tri bộ.
Hướng dẫn giúp đỡ người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Họ đã thực sự gắn bó và trở thành người con của bản, qua đó góp phần tạo dựng thế trận lòng dân.
Cũng như nâng cao hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ biên giới, giữ vững chủ quyền quốc gia.
Hôm nay ngày 3 tháng 3, kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh sau đây.
Cách đây nhiều năm, khi mới được thành lập, Mường Nhé, tỉnh Điện Biên được biết đến là một huyện phức tạp.
Về an ninh trật tự, an ninh chính trị.
Đã nhiều năm trôi qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, kinh tế xã hội của Mường Nhé ngày càng đi lên.
Đời sống của bà con đã ổn định.
Nhằm giữ vững trật tự an ninh biên giới, công tác xây dựng thế trận lòng dân.
Được các chiến sĩ bộ đội biên phòng chú trọng bằng việc thực hiện chương trình.
Đưa cán bộ chiến sĩ là đảng viên về cơ sở làm nhiệm vụ bồi dưỡng tư tưởng.
Để kết nạp đảng cho những quần chúng ưu tú.
Xã Nậm Kè là có 12 bản, trong đó có 5 bản trắng là không có đảng viên.
Sau khi chúng tôi qua nghiên cứu các tổ đội công tác cũng như là phối hợp với chính quyền địa phương.
Tham mưu thì đến nay là 12 trên 13 bản đã có tổ chức Đảng.
Và đã đưa.
Quần chúng ưu tú kết nạp được Đảng để làm nòng cốt đến nay.
Các cái tổ chức quần chúng Đảng này phát huy rất là tốt.
Nhận thấy đời sống của bà con còn rất nhiều khó khăn.
Đây chính là trở ngại lớn trong công tác xây dựng, củng cố thế trận lòng dân.
Các chiến sĩ biên phòng đã chung tay làm những con đường giao thông nông thôn thẳng tắp.
Chạy dài vào tận thôn bản, giúp đỡ bà con các cây con giống phù hợp với địa phương.
Để làm mô hình kinh tế.
Trước kia thì.
Có bà con nó phải nghe lời kẻ xấu đi theo bên quốc Mông ấy.
2011 đến đây thì bà con cũng ổn định.
Xong là thấy cái đấy là không tốt.
Xong là bây giờ nhà nước vẫn ủng hộ bà con để làm ăn sinh sống tại đây.
Bây giờ bà con đã khai ruộng nương để nhân dân bản thì cũng đầy đủ hơn.
Đồn biên phòng đã tham mưu chính quyền địa phương.
Thứ nhất là làm mô hình cấy lúa nước.
Từ một vụ thành hai vụ.
Chúng tôi đã làm thí điểm là 15.000 mét vuông cấy lúa hai vụ, thu hoạch khoảng trên 4 tấn.
Số thóc này chúng tôi đã trực tiếp phát cho đồng bào.
Vụ này là các đồng bào đã bắt đầu làm vụ hai vụ.
Không phải đi làm thuê.
Làm mất ổn định tình hình chính trị xã hội của địa bàn.
Ngày ngày trên bước đường tuần tra biên giới.
Người chiến sĩ quân hàm xanh vẫn âm thầm lặng lẽ.
Thực hiện nhiệm vụ cao cả của mình.
Nơi nào có dấu chân các anh đi qua là bản làng được ấm no, đủ đầy.
Màu xanh biên cương chính là màu xanh của niềm hy vọng.
Thắp sáng lên hạnh phúc cho người dân miền biên viễn còn nhiều khó khăn.